Với quyết tâm ngăn chặn dịch COVID-19 xâm nhập vào địa bàn, tỉnh Lào Cai đã thành lập 9 chốt kiểm dịch tại các khu vực cửa ngõ trọng yếu.
Từ khi đi vào hoạt động, những thành viên tham gia công tác tại các chốt đã nỗ lực hết sức mình, không quản ngại ngày đêm để hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Hơn 11 giờ đêm, các chiến sĩ công an, nhân viên y tế và đoàn thanh niên tại chốt kiểm dịch km 237 cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Vẫn miệt mài thực hiện nghiêm túc nhiệm vụ kiểm soát và ngăn chặn kịp thời những trường hợp nghi mắc COVID-19 đi vào thành phố. Đoạn đường thì nó ngắn thôi.
Thế nhưng mà cái tần suất thì nó rất nhiều và rất đông. Do vậy là anh em thì cũng tương đối mệt nhưng mà mọi người đều cố gắng và đều vui vẻ. Chỉ trong hơn 2 ngày thực hiện, 9 chốt kiểm dịch trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã thực hiện giám sát hơn 4.000 phương tiện và kiểm tra sức khỏe cho hơn 10.000 lượt người.
Việc kiểm tra, phát hiện kịp thời các trường hợp nghi nhiễm COVID-19 có ý nghĩa quan trọng.
có phần ngăn chặn và giúp đỡ các người